Sau ngày đầu vận hành thử vào hôm qua 12 tháng 12, tàu Cát Linh Hà Đông đã chạy gần 300 chuyến dưới sự giám sát của các đơn vị liên quan.
Trong ngày vận hành thử đầu tiên, Metro Hà Nội đã huy động 49 lái tàu để vận hành 9 đoàn tàu.
Trung tâm điều hành OCC có hơn 30 người vận hành và mỗi ga có khoảng 5 nhân viên túc trực.
Trong vòng 20 ngày, các đơn vị liên quan sẽ cùng phối hợp vận hành, giám sát, theo dõi và đánh giá hoạt động của 13 tàu Cát Linh Hà Đông.
Thời gian vận hành mỗi ngày từ 5 giờ đến 23 giờ.
Tại mỗi ga, đoàn tàu sẽ dừng khoảng 30 đến 45 giây để hành khách lên xuống và tần suất đoàn tàu đến ga khoảng từ 6 đến 7 phút một chuyến, giờ cao điểm có thể từ 2 đến 3 phút một chuyến.
Căn cứ kết quả vận hành thử, trong quý 1 năm 2021, liên danh tư vấn độc lập dự kiến cấp chứng chỉ an toàn hệ thống cho dự án.
Sau đó Bộ Giao thông Vận tải sẽ nghiệm thu công trình và bàn giao cho Metro Hà Nội quản lý vận hành.